Nguyên nhân vụ việc đang được công an tỉnh An Giang phối hợp điều tra. Thành phố Hồ Chí Minh đang bước vào giai đoạn bình thường mới để phục hồi kinh tế.
Sau thời gian dài thực hiện giãn cách xã hội để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Nhận định những khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh có thể dẫn tới gia tăng các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm về ma túy và chiếm đoạt tài sản.
Do đó, ngoài khuyến cáo tới người dân cần cẩn trọng hơn.
Thì công an tp Hồ Chí Minh cũng đã có nhiều biện pháp đấu tranh ngăn chặn.
Nhóm cướp 5 đối tượng đã táo bạo dùng roi điện và bình xịt hơi cay tấn công nạn nhân.
Đang đứng ngoài cửa rồi lao vào nhà cướp đi ba điện thoại di động.
Một sợi dây chuyền vàng trị giá khoảng 35 triệu đồng và 14 triệu đồng tiền mặt.
Vừa xảy ra vào hôm 20 tháng 9 tại xã Tân Thạnh Đông, huyện Củ Chi.
Còn đây là hình ảnh ghi lại vào khuya ngày 9 tháng 10.
Đối tượng này đã có biểu hiện nghi vấn nên bị lực lượng tuần tra tiến hành kiểm tra.
Và đưa về trụ sở công an phường 2 quận 5 làm việc.
Qua kiểm tra nhanh, đối tượng có kết quả dương tính với các chất ma túy.
Theo đánh giá của Công an tp Hcm, ngay sau khi nới lỏng giãn cách xã hội.
Để bước vào giai đoạn mới, rất có thể phát sinh nhiều hệ lụy tiêu cực.
Bởi những hậu quả của dịch Covid-19 mang tới.
Do đó, các đánh giá và biện pháp đấu tranh ngăn chặn xử lý.
Đã được lực lượng công an thành phố triển khai thực hiện.
đối với quận một trung tâm về chính trị kinh tế văn hóa của thành phố

Đối với quận 1, trung tâm về chính trị, kinh tế, văn hóa của thành phố.
Và cũng là địa bàn có tình trạng phức tạp nhất về an ninh trật tự. Trong thời gian này, với quyết tâm cao nhất cho phát triển kinh tế, đảm bảo an ninh chính trị, trật tự xã hội.
Công an quận sẽ duy trì liên tục 24 trên 7 việc tuần tra kiểm soát.
Vừa thực hiện công khai vừa thực hiện biện pháp nghiệp vụ.
Về cái lực lượng tuần tra trên mặt đường thì kể cả công khai cũng như là quá trang.
Gọi là 24/7 đó là có mặt trên mặt đường, có 3 tổ, 2 tổ là công khai.
Còn một tổ của hình sự đặc nhiệm là thực hiện suốt.

Cũng có thành lập các tổ tuần tra cơ động riêng để nhằm đảm bảo là khép kín địa bàn.
Và phòng ngừa tốt nhất.
Tội phạm gia tăng sau thời gian dài không thể hoạt động vì giãn cách xã hội.
Cũng là vấn đề mà nhiều người dân lo ngại.
Sự xuất hiện và các biện pháp mà công an thành phố, công an các phường xã, quận huyện đang thực hiện.
Để giúp anh Lê Hữu Thiên yên tâm hơn khi xuống đường.
Em đồng tình với các biện pháp phòng kiểm tra giấy tờ bất ngờ giống như vậy.
Mong là các anh đi tuần tra thường xuyên vào đêm.
Vào những giờ cao điểm.
Vào đêm giống như mọi người đi chơi về là có nhiều khi trộm cắp, cướp giật.
Mong các anh kiểm tra nhiều giống như em vậy mới gì.
Có lẽ tâm lý yên tâm hơn của anh Thiên cũng là tâm lý chung của đại đa số người dân.
Ở thành phố Hồ Chí Minh.
Bởi lẽ việc đảm bảo an ninh trật tự, ngăn chặn kịp thời các loại tội phạm.
Cũng chính là bảo vệ tài sản tính mạng của người dân được an toàn.
Dù vậy, tinh thần cảnh giác tự bảo vệ tài sản của người dân vẫn là ưu tiên hàng đầu.
Bên cạnh đó, dịch bệnh vẫn còn đang rất phức tạp.
Người dân cần hạn chế ra đường khi chưa thật sự cần thiết.
Dạng sáng ngày 10 tháng 10, trong lúc tuần tra, tổ cảnh sát cơ động công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã phát hiện hai đối tượng đi trên một xe máy có biểu hiện nghi vấn.
Tuy nhiên, quá trình ra tín hiệu tạm dừng để kiểm tra, hai đối tượng này đã không chấp hành.
Phóng nhanh ép xe tổ cảnh sát cơ động, sau đó vứt xe bỏ chạy.
Hai đối tượng ngay sau đó đã bị khống chế bắt giữ là Nguyễn Thanh Duẫn và Võ Tuấn Vũ.
Đều trú tại phường.
Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi. Lực lượng công an phát hiện trên xe hai đối tượng điều khiển.
Có hai cây gậy trích điện, 6 con chó, một bình ắc quy, một bộ kích điện, một ná cao su tự chế.
Và một kìm bấm kim loại.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã khai nhận hành vi trộm cắp tài sản của mình.
Hiện lực lượng công an đã xử lý hai đối tượng theo quy định của pháp luật.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, công an tỉnh Đắk Lắk thời gian qua.
Đã triệt xóa nhiều đường dây tội phạm đánh bạc.
Dưới hình thức ghi số đề. Đáng chú ý, số tiền các đường dây này giao dịch.
Có khi lên đến hàng trăm tỷ đồng, cho thấy tính chất vô cùng phức tạp.
Đây là đường dây ghi số đề trên 500 tỷ đồng do đối tượng Nguyễn Anh Tài, 30 tuổi.
Trú tại phường Thành Công, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cầm đầu.
Vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột triệt xóa thành công.
Đường dây này hoạt động rất tinh vi, các đối tượng không nhận phơi đề trực tiếp.
Mà sử dụng tin nhắn qua điện thoại, Zalo, Facebook.
Khi giao nhận tiền, các đối tượng không nhận tại nhà mà hẹn nhau ở ngoài đường hoặc chuyển khoản.
Trong đường dây có sự phân công nhiệm vụ rõ ràng, người chịu trách nhiệm nhận và tổng hợp số đề.
Người chịu trách nhiệm thu chi giao nhận tiền.
Sau mỗi ngày, tất cả các tin nhắn đều được xóa sạch.
Đặc biệt, để đối phó với cơ quan công an, các đối tượng liên tục thay đổi địa điểm ghi số đề.
Đồng thời mua hàng loạt sim giác giao cho các đầu dưới để liên lạc.
Sau từ 10 đến 15 ngày sẽ đồng loạt đổi sim một lần và không lưu tên thật của nhau trong điện thoại.
Hàng ngày thì em nhận phơi của các con bạc lại.
Và sau giờ thì em ngồi cộng tính toán thắng thua và em nhờ Tiến để thu chi tiền hàng ngày của em.
Em có sử dụng phương tiện là một điện thoại iPhone 7 Plus để em nhận các lô đề của các con bạc gửi tới cho em.
Trong quá trình làm việc thì em có làm việc bằng.
Tin nhắn trong suy nghĩ của em thì em nghĩ là khó bị cơ quan điều tra phát hiện.
Nhưng mà không ngờ đến hôm nay thì em đã bị công an thành phố phát hiện và bắt giữ và làm rõ hành vi của em.
Còn đây là đường dây ghi số đề giao dịch mỗi ngày gần 1 tỷ đồng.
Được các đối tượng cầm đầu ở Đắk Lắk móc nối với một đối tượng ở Bình Định.
Hoạt động từ đầu năm 2021 đến nay.
Hàng ngày các đối tượng sẽ dùng điện thoại di động và mạng xã hội.
Để ghi số đề cho các con bạc trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Và các huyện và thị xã của tỉnh Đắk Lắk.
Sau đó Huỳnh Xuân Phong, 59 tuổi, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Sẽ dùng điện thoại chuyển hết phơi đề cho Trần Thị Út Hiền, 31 tuổi.
trú tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đến cuối ngày, căn cứ vào kết quả xổ số miền Nam và miền Bắc.
Rồi thắng thua với các con bạc.
Thì cũng như mọi ngày tôi dùng cái điện thoại iPhone 6 Plus.
Để mà dùng để mà nhận số từ anh Lê Bá Thạnh với chị Dung.
Chị Phượng nhận đến.
Xong bắt đầu tôi chuyển cho chị Hương là làm chủ.
Để giao cho chị để tôi ăn cái chênh lệch phần trăm.
Ngoài cái chuyện tôi nhận phơi ra thì tôi cũng vé số ra tôi chơi.
Chỉ tính từ đầu năm 2021 đến nay.
Lực lượng công an các cấp trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Đã triệt xóa 8 đường dây đánh bạc.
Dưới hình thức ghi số đề quy mô lớn, khởi tố 74 đối tượng.
Đường dây tổ chức đánh bạc với quy mô lớn.
Số đối tượng tham gia đông.
Chúng dùng nhiều các cái thủ đoạn để đối phó với cái sự giám sát.
Nắm tình hình của lực lượng công an.
Một số đối tượng hoạt động có tính chất chuyên nghiệp.
Thì không thường xuyên cư trú ở trên địa bàn thành phố.
Và chúng xuống các địa bàn các tỉnh lân cận.
Đặc biệt là Nha Trang, thuê khách sạn.
Tổ chức liên lạc với số đối tượng ở trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Cũng như là các địa bàn các huyện trong tỉnh.
Để tổ chức.
Đường dây đánh bạc thắng thua bằng tiền.
Đặc biệt thì cái số đối tượng này mua rất nhiều cái sim rác.
Để phát cho các con bạc và thường xuyên thay đổi.
Và bỏ các sim để tránh sự phát hiện của lực lượng công an.
Thực tế đã có nhiều đường dây số đề lớn.
Bị lực lượng công an triệt xóa.
Nhiều đối tượng đã phải nhận những bản án nghiêm khắc của pháp luật.
Tuy nhiên, do lợi nhuận cao đem lại từ việc ghi số đề.
Nên nhiều người vẫn bất chấp mà vi phạm pháp luật. Tin bão gần Biển Đông có tên quốc tế là.
Ở Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình phổ biến từ 30 60 mm, có nơi trên 80 mm.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại vùng trũng thấp ven sông.
Trước diễn biến phức tạp của mưa bão, Thủ tướng Chính phủ đã có công điện.
Yêu cầu các bộ ngành địa phương triển khai kịp thời, quyết liệt, hiệu quả.
Việc ứng phó với thiên tai nguy hiểm liên tiếp.
về tình hình dịch bệnh covid mười chín theo thông tin từ bộ y tế
Ngày hôm qua mười tháng 10, số bệnh nhân COVID-19 được điều trị khỏi ở nước ta.
Cao gấp 6 lần so với số ca mắc mới.
Cụ thể, ngày hôm qua đã có gần 21.400 bệnh nhân khỏi bệnh.
Trong khi số ca mắc mới ghi nhận trong ngày là hơn 3.500 ca.
Hiện có 19 địa phương đã qua 14 ngày không có F thư phát vào trong cộng đồng.
Tổng số liều vaccine COVID-19 đã được tiêm trên toàn quốc là hơn 53,2 triệu mũi.
Trước phản ánh về bất cập trong việc xét nghiệm COVID-19 tại các cơ sở y tế.
Đặc biệt là chi phí xét nghiệm với những bệnh nhân có thẻ bảo hiểm.
Bộ Y tế khẳng định người bệnh có thẻ bảo hiểm y tế không chi trả xét nghiệm COVID-19.
Khi đến khám và điều trị tại các cơ sở y tế công lập.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online trưa nay.
Và ngay sau đây thì chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục.
Với những tin tức đáng chú ý về lĩnh vực y tế trong tiểu mục Sức khỏe.